Có mặt chỉ sau 15 phút.
Phục vụ 24/7.
Đội ngũ y bác sĩ có chuyên môn cao.
Uy tín chất lượng hàng đầu hiện nay.
Đây là những lời quảng cáo về dịch vụ tiêm truyền dịch tại nhà.
Được công khai đăng tải trên mạng internet.
Và chỉ với những thao tác tìm kiếm đơn giản.
Có thể nhanh chóng đặt được một lần tiêm truyền dịch tại nhà như thế này.
Dù người bệnh có đang ở bất kỳ đâu.
Có ốm hay là không.
Đây là một người hoàn toàn khỏe mạnh.
Để giúp chúng tôi kiểm chứng.
Về khả năng đoán bệnh của những người làm dịch vụ tiêm truyền tại nhà.
Nhân vật của chúng tôi lập tức biến thành bệnh nhân.
Không cần qua chẩn đoán.
Thế này nhá, mệt lắm không? Thế.
Thì chị cứ chuyển cho em một chai nước và một chai hoa quả nhá, cho nó đỡ. Hay là thế nào? Thế chị cứ chuyển nước vào em. Thì.
Nếu
hay là thế nào

Còn dòng 150 hoa quả sẽ là 450.000.
thế này em chuyển nước chứ
Mắc áo rồi đúng không?
Ngoài việc có thể chỉ định việc tiêm truyền ở dịch.
Này.
Chúng tôi còn được chứng kiến quy trình thực hành.
Không giống trong bất cứ bộ sách.
Hay hướng dẫn y khoa nào.
Móc áo làm cọc truyền.
Một chiếc túi xỉn màu.
Làm hộp vô khuẩn.
Găng tay cao su.
Thay cho dây cao su để garo.
Và thú nhồi bông của nhà bệnh nhân.
Hay gối để kê tay.
Không có thiết bị chống sốc.
Sau khi đồng ý cho bác sĩ.
Truyền dịch vào người.
Bệnh nhân có thể yên tâm nhắm mắt.
Nếu có bất kể bất trắc xảy ra.
Theo quy định của ngành y tế.
Truyền dịch phải có chỉ định của bác sĩ.
Và chỉ được truyền ở bệnh viện.
Cơ sở y tế đã qua thẩm định.
Được cấp phép.
Ngành y tế.
Cũng nghiêm cấm nhân viên y tế.
Làm dịch vụ tiêm.
Truyền dịch tại nhà.
Bởi truyền dịch có thể xảy ra tai biến.
Nếu không đủ trang thiết bị.
Và nhân lực cấp cứu kịp thời.
Nguy cơ tử vong là rất lớn.
Khi đã tiêm truyền vào đường tĩnh mạch.
Thì là phải được thực hiện.
Ở các bệnh viện.
Hoặc chí ít nhất ở các phòng khám.
Phòng mạch tư nhân.
Có nghĩa rằng.
Các cái phòng đó nó có đầy đủ.
Các phương tiện cấp cứu.
Khi có những cái biến chứng này xảy ra.
Tiêm truyền là một cái phương pháp.
Nó bình thường thì nó không sao.
Nhưng khi nó đã xảy ra những cái biến chứng.
Thí dụ như sốc phản vệ.
Thì đòi hỏi cái người thầy thuốc.
Phải xử lý rất nhanh.
Mà xử lý cái đó thì bắt buộc phải là thầy thuốc.
Chứ còn điều dưỡng người ta không thể xử trí được.